Trung tâm Ươm tạo khởi nghiệp sông Hàn đã tổ chức lễ khai mạc chương trình tăng tốc khởi nghiệp du lịch năm 2019 khu vực phía Bắc.
Đây là chương trình được tổ chức thường niên nhằm hỗ trợ cho các dự án khởi nghiệp du lịch đổi mới sáng tạo.
Theo đó, các dự án được chọn tham gia chương trình tăng tốc khởi nghiệp du lịch 2019 sẽ được tài trợ chi phí đào tạo.
Tư vấn và kết nối trong vòng 3 tháng cùng với các chuyên gia khởi nghiệp cấp cao trong và ngoài nước.
Nhằm hỗ trợ cho việc hoàn thiện dự án, nâng cao kỹ năng, kiến thức.
Bên cạnh đó, các dự án cũng sẽ có cơ hội được nhận đầu tư lên đến 100.000 đô la Mỹ một dự án.
Và được giới thiệu tới các quỹ với mức đầu tư lớn hơn, lên tới 1 triệu đô la Mỹ.
Chương trình do Trung tâm Ươm tạo khởi nghiệp sông Hàn xây dựng, tổ chức và vận hành từ năm 2000.
Chương trình sẽ góp phần thúc đẩy những ý tưởng, dự án khởi nghiệp ngành du lịch thành các doanh nghiệp du lịch có giải pháp sáng tạo, đột phá, có ứng dụng khoa học công nghệ.
Qua đó, tạo động lực mới cho ngành du lịch phát triển ngày càng năng động, hiệu quả.